Sáng ngày 28 tháng 12, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Hội đồng xét xử đã tuyên án phạt 14 bị cáo về các tội vi phạm các quy định về quản lý.
Và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Trong đó hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Bắc Son.
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông tù trung thân về tội nhận hối lộ.
Sáu năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung cả hai tội đối với bị cáo Nguyễn Bắc Son là tù chung thân.
Bị cáo Trương Minh Tuấn, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bị tòa tuyên phạt 8 năm tù về tội nhận hối lộ.
Sáu năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung cả hai tội đối với bị cáo Trương Minh Tuấn là 14 năm tù. Bị cáo Phạm Đình Trọng, nguyên vụ trưởng vụ quản lý doanh nghiệp, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bị tuyên phạt 5 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Lê Nam Trà, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Mobile Phone.
Bị phạt 16 năm tù về tội nhận hối lộ.
Bảy năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung về cả hai tội đối với bị cáo Lê Nam Trà là 23 năm tù.
Bị cáo Cao Duy Hải, nguyên Tổng giám đốc Mobile Phone.
Bị phạt mười năm tù về tội nhận hối lộ.
Bốn năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung về cả hai tội đối với bị cáo Cao Duy Hải là 14 năm tù.
Đối với nhóm các bị cáo bị xét xử về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt từ 2 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Phạm Nhật Vũ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG, bị phạt 3 năm tù về tội đưa hối lộ.
Hội đồng xét xử xác định vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Các bị cáo thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông, Mobile Phone đã xâm phạm quản lý nhà nước về quản lý đầu tư công.
Ảnh hưởng đến niềm tin của nhân dân, tạo dư luận xấu về công tác đầu tư công của nhà nước.
Các bị cáo đã gây hậu quả thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng hơn 6.600 tỷ đồng.
Do vậy, cần thiết phải áp dụng các hình phạt nghiêm khắc đối với các bị cáo.